Theo Bộ Y tế, Việt Nam đã đàm phán thành công và sẽ có hơn 120 triệu liều vaccine COVID-19 trong năm 2021.
Từ các hãng AstraZeneca, Pfizer-BioNTech, Moderna từ Nga và cơ chế COVAX.
Trong đó, COVAX tài trợ miễn phí 38,9 triệu liều vaccine.
Việt Nam đã nhận hai lô đều là vaccine AstraZeneca.
Ngoài ra, Việt Nam đã đặt mua trực tiếp 30 triệu liều từ AstraZeneca.
Đã nhận hai lô với tổng cộng hơn 400.000 liều với vaccine Sputnik V của Nga.
Bộ Y tế đã thỏa thuận mua 20 triệu liều.
Hãng Pfizer BioNTech cung ứng vaccine khoảng 31 triệu liều cho Việt Nam vào quý 3 và 4, mỗi quý 15,5 triệu liều.